Cho các cái vùng miền. Bưởi là cây dễ trồng, dễ chăm sóc, ít sâu bệnh, chi phí đầu tư thấp. Sau 3 năm bắt đầu cho thu quả. Từ năm thứ năm trở đi, cây sẽ cho quả đều và có chất lượng cao.
Nắm bắt được hiệu quả kinh tế từ mô hình này, hàng năm phòng nông nghiệp huyện trích ngân sách khoảng 100 triệu đồng để mở các lớp tập huấn, chuyển giao kỹ thuật, giúp bà con cập nhật giống và kỹ thuật trồng.
sau ba năm bắt đầu cho thu quả từ năm thứ năm trở đi cây sẽ cho quả đều và có chất lượng cao